Chiều nay tại Hà Nội, Tiểu ban An ninh Trật tự, Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng đã tổ chức phiên họp lần thứ ba.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng tiểu ban chủ trì phiên họp.
Dự phiên họp còn có các đồng chí Phó trưởng tiểu ban, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Báo cáo tại phiên họp nêu rõ, ngay sau phiên họp lần thứ nhất và thứ hai, các thành viên tiểu ban và công an các đơn vị địa phương đã triển khai xây dựng kế hoạch theo chức năng.
Nhiệm vụ được giao, chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm tình hình, kịp thời tham mưu xử lý các vấn đề nổi lên liên quan công tác đảm bảo an ninh trật tự Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
báo cáo tại phiên họp nêu rõ ngay sau phiên họp lần thứ mười ba và thứ trưởng bộ công an thiếu tướng lương tam quang thiếu tướng nguyễn duy ngọc thiếu tướng lương tam quang thiếu tướng nguyễn duy ngọc
Làm tốt công tác bảo vệ bí mật nhà nước, tập trung phản bác các quan điểm sai trái thù địch, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy chế phát ngôn.
Tung tin thất thiệt, không đúng sự thật trên không gian mạng, quan tâm hơn vấn đề phòng ngừa tội phạm và tệ nạn xã hội.
Thường xuyên mở các đợt tấn công, chấn áp tội phạm, thực hiện tốt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, triển khai các biện pháp phòng chống cháy nổ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tạo môi trường an toàn phục vụ tốt cho việc tổ chức đại hội.
Phát biểu tại phiên họp, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, công an các đơn vị địa phương cần tổ chức triển khai hiệu quả những nhiệm vụ trọng tâm đề ra.
Tại phiên họp lần thứ ba, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu từng cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương phải nhận thức đầy đủ.
Sâu sắc trách nhiệm trong công tác phối hợp rà soát nhân sự phục vụ Đại hội Đảng các cấp, nhất là nhân sự dự kiến cơ cấu tái cử vào cấp ủy các cấp.
Đảm bảo khách quan, công tâm, đúng quy định, chủ động phối hợp với cơ quan y tế xây dựng các kịch bản, triển khai phương án phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đảm bảo an toàn sức khỏe cho các đại biểu khách mời, các lực lượng tham gia trong quá trình chuẩn bị tổ chức đại hội.
Triển khai các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, triệt phá các băng nhóm tội phạm nguy hiểm, các tụ điểm tệ nạn xã hội phức tạp.
Làm trong sạch địa bàn, đẩy nhanh tiến độ xác minh, sớm điều tra làm rõ và kết luận các vụ án có liên quan, phục vụ kịp thời công tác nhân sự đại hội.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu thường trực tiểu ban thường xuyên rà soát, bổ sung, kiểm tra đôn đốc công an các đơn vị địa phương.
Chủ động công tác, các đơn vị làm tốt công tác thông tin báo cáo, làm tốt công tác tuyên truyền, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Hôm nay, đoàn công tác Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã làm việc tại Công an Thành phố Hồ Chí Minh để khảo sát về hoạt động của các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội trong Công an thành phố.
Thực hiện theo kế hoạch của Đảng ủy Công an Trung ương về tổ chức khảo sát hoạt động của các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Trong Công an Nhân dân nhằm đánh giá thực trạng tình hình tổ chức và hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân.
Làm rõ ưu điểm, hạn chế, tồn tại khó khăn trong tổ chức hoạt động của các đoàn thể.
Trên cơ sở đó nghiên cứu đề xuất mô hình tổ chức hoạt động của các đoàn thể chính trị xã hội trong Công an Nhân dân.
Phù hợp với tổ chức bộ máy của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương.
Hiện nay, các tổ chức đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn công an thành phố có 112 cơ sở trực thuộc.
Với hơn 13.400 đoàn viên thanh niên, hội viên hội phụ nữ, đoàn viên công đoàn đảm nhiệm các mặt công tác cũng như các hoạt động phong trào.
Các đoàn viên hội viên trong công an thành phố tích cực phấn đấu, phát huy tinh thần sung kích sáng tạo, tình nguyện trong công tác chuyên môn.
Cũng như trong công tác phong trào đoàn thể, góp phần vào việc thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị nói riêng và của công an thành phố nói chung.
Tuy nhiên hiện nay ở cấp cơ sở không có cơ quan chuyên trách, cán bộ hoạt động kiêm nhiệm, với đặc thù Công an Tp Hcm là đơn vị có số lượng đoàn viên hội viên đông.
Địa bàn công tác rộng, phối hợp với nhiều tổ chức đoàn thể chính trị xã hội nên số lượng cán bộ chuyên trách như hiện nay đôi khi quá tải trong các cao điểm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu lãnh đạo Công an Tp Hcm cũng như các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Cần tập trung củng cố tổ chức bộ máy hoạt động, yêu cầu phải tinh gọn, cần tìm ra những tồn tại, những mặt mạnh, mặt yếu, đánh giá đúng tình hình thực tế liên quan đến cơ chế chính sách.
Trong đó chú trọng xây dựng đội ngũ cán bộ đoàn hội, công đoàn trẻ và mạnh, tạo động lực để thi đua trên các mặt công tác, phong trào đạt hiệu quả cao nhất.
Bên cạnh đó, thường xuyên đánh giá rút kinh nghiệm những hạn chế, phát huy những ưu điểm và làm sao để xây dựng tổ chức đoàn thể trong lực lượng công an tp Hcm ngày càng tinh gọn, hiệu quả.
Sáng nay, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định về điều động và bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã công bố quyết định điều động Đại tá Nguyễn Thanh Trang, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đến nhận công tác và nhận chức vụ Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, Bộ Công an và quyết định điều động bổ nhiệm đồng chí Đại tá Phan Công Bình.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Định, đảm nhận chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn phát biểu chúc mừng Đại tá Nguyễn Thanh Trang và Đại tá Phan Công Bình.
Thời gian qua đã có nhiều cố gắng nỗ lực và được lãnh đạo Bộ Công an ghi nhận, điều động đảm nhiệm chức vụ công tác mới.
Thưa quý vị, Luật An ninh mạng được ban hành và có hiệu lực thi hành đã và đang đi vào thực tiễn cuộc sống.
Vừa làm lành mạnh hóa môi trường không gian mạng, vừa nâng cao ý thức trách nhiệm tuân thủ pháp luật của từng cá nhân khi đăng tin, chia sẻ, bình luận.
Tuy nhiên, lợi dụng quyền tự do ngôn luận, một số cá nhân sử dụng mạng xã hội để xuyên tạc, nói xấu Đảng, nhà nước.
Làm ảnh hưởng đến uy tín danh dự của tổ chức cá nhân và tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Với tinh thần vừa chống dịch vừa đảm bảo giữ vững tình hình an ninh trật tự, bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng. Các lực lượng chức năng công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện xử lý các cá nhân liên quan đến hành vi này.
Ngày 27 tháng 4, Tòa án Nhân dân quận Ninh Kiều mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt Trung Hoàng Trương.
Sinh năm 1977, trú tại quận Ninh Kiều, 1 năm 6 tháng tù giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cụ thể, từ tháng 10 năm 2019 đến tháng 1 năm 2020, thông qua tài khoản Facebook Trương May Mắn của mình.
Trương đã thực hiện gần 60 bài viết có nội dung chống phá chế độ, truyền bá tư tưởng phản động.
Mang tính chất xuyên tạc, làm mất uy tín của cơ quan nhà nước.
Mới đây, vào ngày 16 tháng 4, sau một thời gian điều tra làm rõ, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều.
Đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố bị can Mã Phùng Ngọc.
Phú, 28 tuổi, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quá trình điều tra xác định, từ đầu năm 2020 đến khi bị bắt, Mã Phùng Ngọc Phú đã đăng tải.
Chia sẻ nhiều bài viết xuyên tạc, nói xấu chế độ và nhà nước Việt Nam.
Về tình hình dịch COVID-19, mặc dù chưa nắm thông tin chính xác, Phú đã đăng nội dung có người chết.
Vì Covid-19 tại Việt Nam ngay trong thời điểm dịch diễn biến phức tạp, gây hoang mang dư luận.
Em thấy cái hành vi của mình là sai với lại do thiếu hiểu biết mà dẫn đến việc phạm tội trên mạng.
Nó lúc nào nó cũng có hai mặt hết, đọc mà đọc báo không chính thống á, là sẽ dễ bị dẫn dắt vào con đường phạm tội.
Cho nên qua sự việc này em thấy hành vi của mình là sai, với lại em cũng thấy hối hận với những gì mình đã làm.
Kiên quyết xử lý hình sự theo quy định của pháp luật liên quan đến hành vi sử dụng mạng xã hội để xuyên tạc, nói xấu chế độ, Đảng và nhà nước.
Từ đầu mùa dịch đến nay, Công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện, xác minh và mời làm việc 42 trường hợp đăng tải, chia sẻ.
Bình luận thông tin sai sự thật, tung tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh.
Qua đó xử phạt hành chính mỗi trường hợp từ 5 đến 12,5 triệu đồng, tổng số tiền phạt là 75 triệu đồng.
Để ngăn chặn các thông tin mà đăng.
Giả không đúng như vậy thì chúng tôi nghĩ là cần các cái biện pháp là tăng cường tuyên truyền cho người dân hiểu được các quy định có liên quan trong cái luật an ninh mạng.
Cần có những cái tiếng nói đối với các trang web mạng xã hội của nước ngoài.
Tức là mình là có cái biện pháp như thế nào để mình đóng kịp thời hoặc rút những cái trang Facebook mà hoặc là YouTube có cái nội dung.
Nó sai sự thật ở mức nghiêm trọng, ví dụ như mang tính chất là chống phá.
Mọi người dân khi.
Tham gia trên mạng xã hội, đặc biệt là các cái tài khoản Zalo, Facebook rồi các cái tài khoản khác nữa thì phải có cái mà kiểm chứng thông tin một cách khách quan và phải xác định được thông tin nào là thông tin chính thống để khi chúng ta trao đổi làm sao mà nó có một cái ý thức trách nhiệm cao thì sẽ góp phần là bảo vệ được cái tình hình an ninh trật tự trên địa phương.